Sáng nay 16 tháng 9 tại Hà Nội, Ban chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và thành phố Hà Nội đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 130 năm ngày sinh trưởng Ban Thường trực Quốc hội Bùi Bằng Đoàn.
Tháng 9 năm 1889, 19 tháng 9 năm 2019.
Dự buổi lễ có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, thành phố Hà Nội.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng gửi lãng hoa chúc mừng.
Cụ Bùi Bằng Đoàn sinh năm 1889 trong một gia đình nhà nho tại xã Liên Bạt, huyện Ứng Hòa, tỉnh Hà Đông, nay thuộc thành phố Hà Nội.
Từ một vị quan nổi tiếng thanh liêm chính trực.
Trong triều đình phong kiến, cụ Bùi Bằng Đoàn đã tự nguyện tham gia chính quyền cách mạng.
Ngày 6 tháng 1 năm 1946, tại cuộc bầu cử quốc hội đầu tiên được tổ chức trên phạm vi toàn quốc.
Cụ Bùi Bằng Đoàn đã trúng cử đại biểu Quốc hội của tỉnh Hà Đông.
Tại kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 1, cụ Bùi Bằng Đoàn được bầu làm ủy viên chính thức Ban Thường trực Quốc hội.
Tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa I tháng 11 năm 1995.
Cụ được bầu làm trưởng ban thường trực Quốc hội, nay là Chủ tịch Quốc hội.
Trên cương vị quan trọng này, cụ Bùi Bằng Đoàn đã phát huy vai trò trách nhiệm và những đóng góp cho hoạt động lập pháp.
Đặc biệt là việc tập hợp lực lượng đoàn kết toàn dân kháng chiến chống Pháp.
Đọc diễn văn tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Với tinh thần dĩ công vi thượng, cụ Bùi Bằng Đoàn, một vị quan thượng thư trong bộ máy của triều đình phong kiến nhà Nguyễn.
Đã vượt qua những định kiến của thời cuộc để tham gia chính quyền cách mạng.
Trong những năm tháng khó khăn ác liệt của cách mạng Việt Nam, cụ không quản ngại hy sinh, sẵn sàng đảm trách những chức vụ quan trọng.
Trên bất cứ cương vị nào, cụ cũng tận tâm, tận lực, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Cụ Bùi Bằng Đoàn chính là một tấm gương tiêu biểu của một nhân sĩ yêu nước chân chính, hết lòng phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Tinh thần làm việc tận tụy.
Hy sinh vì nước, vì dân, sống khiêm tốn, giản dị, không màng danh lợi phú quý của cụ là tấm gương sáng để các đại biểu Quốc hội cùng cán bộ, đảng viên, toàn thể nhân dân ta học tập.
Tấm gương của cụ Bùi Bằng Đoàn góp phần quan trọng vào việc bồi dưỡng lý tưởng, truyền thống cách mạng cho cán bộ đảng viên và nhân dân, nhất là thế hệ trẻ trong công cuộc xây dựng đất nước.
Noi gương cụ Bùi Bằng Đoàn.
Trong mọi hoạt động và trên từng cương vị công tác, Chủ tịch Quốc hội mong muốn mỗi cán bộ đảng viên và toàn thể nhân dân ta phải luôn đặt lợi ích của đất nước, của dân tộc, của nhân dân và của Đảng lên trên hết, tăng cường sự đoàn kết thống nhất để giữ vững nền độc lập, tự do của dân tộc, vì hạnh phúc của nhân dân, xây dựng nước Việt Nam dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh, xứng đáng với sự cống hiến hy sinh của các anh hùng tiên liệt.
Vì sự trường tồn phát triển của quốc gia và dân tộc.